Thưa quý vị, theo dự án luật cư trú sửa đổi, dự kiến sẽ bỏ sổ hộ khẩu và quản lý bằng mã số định danh cá nhân.
Nếu dự án luật này được triển khai thì việc tuyển sinh đầu cấp cũng sẽ được hưởng nhiều thuận lợi.
Là trường công lập, vì thế trường Trung học cơ sở Chu Văn An, Hà Nội tuyển sinh theo tuyến bằng sổ hộ khẩu.
Nhưng trên thực tế, nhiều năm vừa qua, nhà trường vẫn tiếp nhận một số học sinh không có sổ hộ khẩu nhưng ở trên địa bàn.
Bởi vậy, nếu việc tuyển sinh thay đổi, không theo hộ khẩu mà dựa theo nơi cư trú là hợp lý và gỡ khó cho trường.
Rất là hợp lý, bởi vì cái việc bản chất cái trường đặt trên địa bàn phường ấy, thì cái mục tiêu của nhà nước là để phục vụ việc học tập của con em trên địa bàn phường.
Có những học sinh thì hiện tại là chuyển khẩu, có khẩu chính thức ở đây nhưng cũng có nhiều học sinh ở đây rất là nhiều năm.
Do ở dạng thuê nhà hoặc mua những cái nhà chung cư mini mà không chuyển được khẩu thì nhà trường vẫn tiến hành tiếp nhận.
Ở một nơi, nhưng hộ khẩu một nơi là thực tế của nhiều gia đình tại Hà Nội hiện nay, kéo theo tình trạng con cái ở một nơi, học một nơi theo sổ hộ khẩu.
Còn nếu không thì phải xin theo diện trái tuyến, gây rất nhiều bất cập. Và đã có hiện tượng nhiều gia đình không chuyển khẩu để con em mình được hưởng điểm ưu tiên khi xét tuyển đại học.
Có những học sinh thì đã ở, ví dụ đã lên Hà Nội thời gian rất lâu. Tuy nhiên thì hộ khẩu khi đó thì học sinh vẫn đang để ở hộ khẩu chính thức thì học sinh cũng vẫn đang để ở tại quê và có thể có những cái điểm ưu tiên nhất định về mặt khu vực tuyển sinh.
Thực tế, việc tuyển sinh theo tuyến bằng sổ hộ khẩu cũng xuất phát từ mong muốn của ngành giáo dục là học sinh đi học tại các trường gần nơi cư trú theo sổ hộ khẩu và để bảo đảm các em đến tuổi đều được đi học.
Tuy nhiên, khi áp dụng thực tế hiện nay đã phát sinh nhiều vấn đề. Vì thế nhiều ý kiến cho rằng khi bỏ sổ hộ khẩu, rất có thể cách tuyển sinh theo tuyến như hiện nay.

Bỏ được hộ khẩu thì giáo dục tại sao lại còn dựa vào cái hộ khẩu để làm gì?
Thì phải tính cách khác, đừng lười biếng, hãy nghĩ cái cách nào để quản lý tốt nhất mà lại không phiền hà cho người dân.
Thưa quý vị, bỏ sổ hộ khẩu do bộc lộ nhiều bất cập nhưng vẫn còn ý kiến nếu bỏ thì sẽ tuyển sinh như thế nào?
Bởi nếu không có quy định chặt chẽ và.
Thống nhất thì sẽ gây xáo trộn rất lớn cho không chỉ đối với riêng ngành giáo dục mà rộng hơn nó sẽ còn ảnh hưởng đến toàn xã hội.
Vài năm nay, tình trạng quá tải khi tuyển sinh tại trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Lương Thế Vinh luôn là vấn đề nóng.
Bởi chỉ tiêu của trường chỉ có khoảng 400, nhưng có đến 4.000 hồ sơ đăng ký.
Bỏ luôn việc học theo tiếng thì chắc chắn là dẫn đến tình trạng là có trường sẽ không có học sinh.
Rất ít học sinh và có trường thì nó lại quá tải.
Mà cái lớp học cũng như tất cả cái cơ sở vật chất của trường chỉ có một giới hạn thôi.
Cái quá tải đấy thì nếu có quá nhiều thì dẫn đến chạy đua thôi.
Thế là chúng ta lại một vòng luẩn quẩn.
Sẽ xáo trộn trong tuyển sinh là điều có thể thấy rõ.
Bởi lẽ, chất lượng giảng dạy tại các trường hiện nay không đồng đều.
Thực tế, hiện vẫn tuyển sinh theo tuyến, nhưng vẫn có một cuộc chạy đua ngầm chọn trường chọn lớp diễn ra.
Vì thế nhiều ý kiến cho rằng nếu bỏ thì cần nghiên cứu thật kỹ phương án tuyển sinh thay thế.
Còn nếu không thì rất khó.
Sự là khó, bởi vì là nếu mà như vậy thì học sinh sẽ đổ dồn hết vào những cái trường tốt, trường điểm.
Và những cái trường không phải là trường tốt, trường điểm thì sẽ không có học sinh.
Như vậy thì nó mất cân bằng về tuyển sinh.
Cái này thì cũng phải có cái sự nghiên cứu rõ ràng.
Và ví dụ như học sinh đi học thì thường trước đây.
ví dụ như học sinh cấp trung

Nhưng mà cái việc mà khi mà thay đổi cái luật cư trú này thì chúng ta phải ổn định được cái cư trú, cái đăng ký đã.
Thì lúc đó là chúng ta tạo điều kiện cho học sinh theo cái giáo dục đó.
Sẽ còn rất nhiều vấn đề đặt ra cho các nhà quản lý liên quan đến vấn đề này.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng khuyến nghị, hộ khẩu hay không hộ khẩu.
Thì việc phân bổ chỗ học, bảo đảm chỗ học cho học sinh.
Đặc biệt là học sinh ở độ tuổi phổ cập bắt buộc.
Vào những trường công lập ở gần nơi cư trú của học sinh và gia đình là một thông lệ bắt buộc.